chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Và người này cố gắng tìm cách liên lạc với giới chức trách.
Ông Mohammad Nami cho biết, giáo sĩ Hashem đã tìm cách liên lạc bằng điện thoại với văn phòng tổng thống trước khi qua đời.
Ông Nami nói, ông ấy còn sống khoảng một tiếng sau khi trực thăng rơi.
Ông ấy thậm chí còn gọi điện báo tin cho chánh văn phòng Tổng thống Gholam Hossein Esmail.
Thứ trưởng Ngoại giao Iran Mahdi Safari cũng xác nhận giáo sĩ Mohammad Ali Al-Hasem thậm chí đã hai lần liên lạc qua điện thoại sau khi trực thăng gặp nạn.
Giáo sĩ này thông báo trực thăng gặp sự cố, ông cảm thấy đau đớn và cũng nghe thấy tiếng xe cứu thương.
Tuy nhiên, khi lực lượng cứu hộ tiếp cận được hiện trường, toàn bộ 9 người trên trực thăng, bao gồm cả giáo sĩ Al-Hasem đều đã thiệt mạng.
Theo ông Nami, toàn bộ nạn nhân vẫn có thể nhận dạng được mà không cần xét nghiệm ADN.
Trực thăng gặp nạn là một trong ba trực thăng chở các quan chức Iran trở về sau khi dự lễ khánh thành một con đập nằm ở biên giới giữa Iran và Azerbaijan hôm 19 tháng 5.
Trong khi hai chiếc còn lại trở về an toàn.
Trực thăng chở Tổng thống Raisi và Ngoại trưởng Hossein Amir Abdollahian và một số quan chức khác mất liên lạc.
Sự việc xảy ra vào khoảng 13 h 30 phút ngày 19 tháng 5 theo giờ địa phương.
Tại một vùng núi xa xôi cách nơi diễn ra sự kiện khánh thành đập khoảng 58 km về phía nam.
Tuy nhiên, phải đến sau 16 giờ cùng ngày, truyền hình Iran mới đưa tin trực thăng chở Tổng thống phải hạ cánh khẩn cấp khi bay đến Tabriz do mưa và sương mù.
Bộ trưởng Nội vụ Iran Ahmad Vahidi sau đó xác nhận.
Trực thăng chở phái đoàn của Tổng thống Raisi gặp sự cố và lực lượng cứu hộ đang được điều động đến hiện trường.
Nhưng mưa và sương mù cản trở hoạt động cứu trợ.
Theo truyền thông địa phương, sau khi trực thăng chở Tổng thống Raisi mất liên lạc.
Hai trực thăng còn lại trong đoàn đã cố tìm kiếm khoảng 15 đến 20 phút.
Nhưng về sau cũng buộc phải hạ cánh khẩn cấp do thời tiết xấu.
Phó Tổng thống Mohsen Mansouri nói rằng.
Hai người trên trực thăng xấu số đã tìm cách liên hệ với mặt đất, trong đó có giáo sĩ và một thành viên tổ bay.
Điều này cho thấy mức độ nghiêm trọng của vụ việc không cao lắm.
Vì hai người bên trong trực thăng đã liên lạc được với đội của chúng tôi nhiều lần.
Ông nói, song không cung cấp thêm thông tin chi tiết.
Tuy vậy, hy vọng tìm thấy người sống sót tắt dần khi cuộc tìm kiếm bước sang ngày 20 tháng 5.
Đến khoảng 5 giờ sáng ngày 20 tháng 5, đội cứu hộ phát hiện xác trực thăng từ khoảng cách 2 km.
Và phải mất một giờ sau, đội cứu hộ mới có thể tiếp cận.
Khi tới hiện trường nằm ở độ cao khoảng 2.200 mét.
Lực lượng cứu hộ không phát hiện bất cứ dấu hiệu của sự sống nào.
Tổng thống Iran Ebrahim Raisi và Ngoại trưởng Hossein Amir Abdollahian.
đã thiệt mạng trong một vụ tai nạn trực thăng hôm 19 tháng 5.
Trực thăng đã hạ cánh khó khăn sau khi gặp sự cố do sương mù dày đặc gần thành phố Jolfa.
cách thủ đô Tehran khoảng 600 km về phía tây bắc.
Hãng thông tấn IRNA của Iran ngày 20 tháng 5 đưa tin.
Trực thăng chở Tổng thống Raisi bị rơi do trục trặc kỹ thuật.
Tuy nhiên, cơ quan này không nêu rõ thông tin chi tiết về sự cố của trực thăng.
Cùng ngày, cựu Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif nói rằng.
Bằng cách áp đặt các lệnh trừng phạt đối với ngành hàng không của Iran.
Mỹ phải chịu trách nhiệm về vụ tai nạn.
Bình luận của ông được hãng thông tấn chính thức của Iran IRNA đưa tin.
Theo một số nhà quan sát Iran, các lệnh trừng phạt quốc tế trong nhiều thập niên.
Khiến phi đội máy bay của Iran bị suy yếu.
Và đây có thể là nguyên nhân dẫn đến thảm kịch hôm 19 tháng 5.
Iran đã phải chịu các lệnh trừng phạt quốc tế nghiêm ngặt kể từ cách mạng Hồi giáo năm 1979.
Trong đó các biện pháp trừng phạt kéo dài suốt nhiều thập niên của Mỹ.
Đang ngăn cản Iran mua máy bay và phụ tùng mới của phương Tây.
Sanam Vakil, chuyên gia về Trung Đông tại Chatham House.
Nhóm nghiên cứu có trụ sở tại London cho biết.
Ngành hàng không Iran từ lâu đã phải hứng chịu các lệnh trừng phạt.
Bà Vakil nhận định Iran đã chứng kiến rất nhiều sự cố hàng không.
Không chỉ trực thăng mà cả các vụ tai nạn máy bay.
Và tôi nghĩ điều này chắc chắn liên quan.
Đến các lệnh trừng phạt.
Bà Vakil nói rằng mặc dù bà không có thông tin chi tiết.
Về các tình huống xung quanh vụ tai nạn hôm 19 tháng 5.
Nhưng các thông tin được công bố cho thấy.
Hai trong số các nhà lãnh đạo hàng đầu của Iran.
Gồm Tổng thống và Ngoại trưởng.
Đã ngồi trên một chiếc trực thăng cũ kỹ.
Truyền thông nhà nước Iran chiếu hình ảnh cho thấy.
Trực thăng bị rơi là dòng Bell 212.
Trực thăng này ban đầu được phát triển cho quân đội Canada.
Vào những năm 1960, theo hãng tin Reuters.
Chính quyền Iran đã cố gắng tăng cường sản xuất trong nước.
Và cung cấp các bộ phận máy bay phù hợp.
Để đối phó với các lệnh trừng phạt.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia.
Các phụ tùng công nghệ cao quan trọng trong ngành hàng không.
Khó có thể chế tạo trong nước.
Vadim Bazikin, một phi công trực thăng của Nga cho biết.
Trực thăng là phương tiện hoạt động trong mọi điều kiện thời tiết.
Tuy nhiên, ông Bazikin chia sẻ.
Nhưng thật không may, điểm yếu nhất của trực thăng là phi hành đoàn.
Vì không có nhiều phi công có thể bay trong thời tiết xấu.
Bazikin cho biết ông từng tham gia hoạt động vận chuyển.
Các quan chức cấp cao của Nga.
Và luôn chọn những phi công giàu kinh nghiệm.
Để xử lý chuyến bay trong điều kiện thời tiết xấu.
Chuyên gia cho biết thêm, khi đi vào khu vực có sương mù dày đặc.
Các phi công lái trực thăng chở Tổng thống Raisi.
Buộc phải tính toán độ cao an toàn.
Theo ông, trực thăng này dường như đã bay dưới độ cao cho phép.
Đề cập đến lỗi kỹ thuật có thể xảy ra trên trực thăng Bell 212 do Mỹ sản xuất.
Ông Bazikin nhấn mạnh rằng an ninh là ưu tiên hàng đầu.
Khi nói đến phương tiện chở tổng thống.
Ông nói thêm rằng mặc dù trực thăng của Tổng thống.
Là phương tiện rất đáng tin cậy nhưng đã lỗi thời.
Thưa quý vị, vụ rơi trực thăng cướp đi mạng sống.
Của hai nhà lãnh đạo Iran đã khiến toàn thế giới chấn động.
Ngày 20 tháng 5, nhà lãnh đạo tối cao của Iran.
Ayatollah Ali Khamenei, tuyên bố 5 ngày quốc tang Tổng thống Raisi.
Tang lễ của Tổng thống và những người tử nạn trong vụ rơi trực thăng.
Sẽ được tổ chức vào ngày 21 tháng 5 ở Tabriz.
Cùng ngày, nhà lãnh đạo tối cao Ali Khamenei.
Cũng thông qua việc chỉ định phó tổng thống thứ nhất.
Mohammad Mokhber tạm thời tiếp quản vị trí của Tổng thống Raisi.
Theo điều 131 của hiến pháp Iran.
Ông Mokyr sẽ chịu trách nhiệm lãnh đạo cơ quan hành pháp.
Ông Mokyr sẽ cần phối hợp với những người đứng đầu cơ quan lập pháp và tư pháp.
Để chuẩn bị cho cuộc bầu cử tổng thống trong thời hạn tối đa 50 ngày.
Nội các Iran cũng bổ nhiệm Thứ trưởng Ngoại giao Ali Bagheri Kani.
Làm quyền Bộ trưởng Ngoại giao.
Sau khi Iran xác nhận Tổng thống Raisi cùng một số quan chức nước này.
Tử nạn trong vụ rơi trực thăng.
Các nước đã lên tiếng chia buồn về vụ việc và bày tỏ tinh thần đoàn kết với Iran.
Ngày 20 tháng 5, Bộ Ngoại giao Trung Quốc thông báo.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã gửi lời chia buồn về sự ra đi của Tổng thống Raisi.
Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng gửi lời chia buồn tới chính quyền Iran.
Đồng thời nhấn mạnh ông Raisi là một người bạn thực sự của Nga.
Theo Điện Kremlin, trong bức điện gửi nhà lãnh đạo tối cao Ali Khamenei.
Tổng thống Putin nêu rõ, ông Raisi đã có những đóng góp cá nhân vô giá.
Và việc phát triển mối quan hệ láng giềng tốt đẹp giữa hai nước.
Và có những nỗ lực to lớn đưa quan hệ hai nước lên tầm đối tác chiến lược.
Cùng ngày, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã bày tỏ bàng hoàng trước thông tin về vụ việc.
Và gửi lời chia buồn với người dân và chính quyền Iran.
Ông khẳng định Ấn Độ đoàn kết với Iran trong thời khắc đau buồn này.
Về phần mình, Thủ tướng Pakistan Shehbaz Sharif tuyên bố nước này sẽ để tang một ngày.
Trên mạng xã hội X, Thủ tướng Shehbaz viết, Pakistan sẽ tổ chức một ngày để tang và treo cờ rủ.
Nhằm bày tỏ sự kính trọng đối với Tổng thống Raisi và những người đồng hành của ông.
Cũng như thể hiện tình đoàn kết với Iran.
Tôi cùng với chính phủ và người dân Pakistan gửi lời chia buồn và cảm thông sâu sắc nhất.
Tới đất nước Iran về sự mất mát to lớn này.
Chính quyền Liban cũng tuyên bố bắt đầu quốc tang 3 ngày để tưởng nhớ Tổng thống Iran và đoàn tùy tùng.
Trong đó có Bộ trưởng Ngoại giao Iran Hossein Amir Abdollahian.
Cũng trong ngày 20 tháng 3, quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Võ Thị Ánh Xuân.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi điện chia buồn tới quyền Tổng thống Iran Mohammad Mokhber.
Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã gửi điện chia buồn tới Chủ tịch Quốc hội Iran Mohammad Bagher Ghalibaf.
Tương tự, lãnh đạo các nước Malaysia, Sri Lanka, Qatar, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Thổ Nhĩ Kỳ, Syri cũng gửi thông điệp chia buồn trước sự ra đi của nhà lãnh đạo Iran.
Thưa quý vị, những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Chương trình của chúng tôi xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.